Trong tương lai gần, mà đặt ra một khung thời gian dài hạn cho việc thực hiện quyết định này. Ở một diễn biến khác, ngày hôm nay Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo đã đến Triều Tiên nhằm chuẩn bị cho hội nghị thượng đỉnh Mỹ-Triều dự kiến diễn ra vào tháng 6 tới.
Phát biểu với các phóng viên trước khi đến Bình Nhưỡng, Ngoại trưởng Mỹ Mike Pompeo cho biết chuyến thăm của ông nhằm hoàn tất chương trình nghị sự của cuộc gặp thượng đỉnh Mỹ Triều.
Ông Pompeo bày tỏ hy vọng sẽ đưa ra được những điều kiện để hai nước có thể đạt được mục tiêu phi hạt nhân hóa hoàn toàn trên bán đảo Triều Tiên.
Tuy nhiên, ông cũng nhấn mạnh các biện pháp trừng phạt Triều Tiên sẽ không được dỡ bỏ trước khi đạt được mục tiêu.
Đề cập đến vấn đề công dân Mỹ đang bị bắt giữ, Ngoại trưởng Mỹ cho biết chưa nhận được cam kết nào từ phía Triều Tiên về vấn đề này.
Trong bài phát biểu tại Nhà Trắng thông báo về chuyến thăm, Tổng thống Mỹ Donald Trump nêu rõ hai nước đã nhất trí về thời gian và địa điểm tiến hành cuộc gặp.
Song không nói rõ chi tiết. Hiện chưa rõ Ngoại trưởng Mỹ sẽ tiếp xúc với lãnh đạo nào của phía Triều Tiên.
Sáng nay, cử tri Malaysia đã bắt đầu đi bỏ phiếu để bầu.
Hạ viện khóa mới trong cuộc bầu cử được đánh giá là khó dự đoán kết quả.
Tham gia cuộc bầu cử có ba lực lượng chính, gồm Liên minh Mặt trận Quốc gia cầm quyền, Liên minh đối lập và Đảng Hồi giáo Liên Malaysia.
Các đảng phái sẽ cạnh tranh 222 ghế trong Hạ viện để giành quyền thành lập chính phủ và 505 ghế tại Thượng viện.
Cuộc bầu cử cũng sẽ tìm ra thủ tướng thứ bảy của Malaysia.
Các cuộc khảo sát trước ngày bầu cử cho thấy một tỷ lệ không nhỏ cử tri vẫn chưa có sự lựa chọn.
Bên cạnh đó, một trong những lý do khiến nhiều cử tri.
Vẫn còn phân vân chính là việc không có những gương mặt mới nổi bật trong danh sách ứng cử viên.
Ngoài hai cái tên cũ là đương kim Thủ tướng Najib Razak và cựu Thủ tướng Mahathir.
Những thông tin về Malaysia đã kết thúc chương trình thời sự trưa nay của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.